Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội những ngày qua, số ca mắc mới liên tục leo thang.
Hiện tại các quận nội thành đã nâng cấp độ dịch lên cấp 1 và cấp 2.
Thành phố có 22 quận huyện và thị xã áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng, hàng quán được bán tại chỗ.
Vào tối mùng 7 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phát đi thông báo đánh giá cấp độ phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, dịch Covid-19 ở quy mô cấp thành phố của Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, tuy nhiên tính theo quy mô cấp quận huyện, thị xã.
Thì Hà Nội chỉ ghi nhận 8 địa phương có dịch ở cấp độ 3, tức là vùng cam, 20 địa phương ở cấp độ 2 tức vùng vàng và hai địa phương có dịch ở cấp độ 1 tức vùng xanh.
Như vậy, thêm 3 quận huyện của Hà Nội có dịch hạ nhiệt chuyển từ màu cam sang màu vàng là gồm Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Thanh Trì.
So với lần công bố vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tính đến tối cùng ngày, có 2 trên 3 địa phương điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng, nới lỏng nhiều hoạt động và cho phép hàng quán được bán hàng tại chỗ.
Cụ thể các cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại 5 phường ở cấp độ 2 bao gồm Nhật Tân, Phú Thượng, Quảng An, Thụy Khê và Tứ Liên sẽ được phục vụ tại chỗ.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, thời gian áp dụng từ 12 giờ trưa mai, mùng 8 tháng 1.
Đối với ba phường Bưởi, Xuân La, Yên Phụ tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ở cấp độ 3 của dịch. Cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì đã ra thông báo điều chỉnh các biện pháp hành chính sau khi huyện này chuyển sang cấp độ 2.
Cụ thể, kể từ 0 giờ ngày 8 tháng 1, huyện Thanh Trì sẽ nới lỏng nhiều hoạt động hàng quán được bán ăn uống tại chỗ tại 8 xã.
Thị trấn thuộc cấp độ 2 bao gồm Đông Mỹ, Duyên Hà, Liên Ninh, Ngọc Hồi, Ngũ Hiệp, Tả Thanh Oai, Vạn Phúc, thị trấn Văn Điền.
Theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Riêng đối với 8 xã đang ở cấp độ 3, Tân Triều, Tứ Hiệp, Vĩnh Quỳnh, Đại Án, Yên Mỹ, Thanh Liệt, Tam Hiệp, Hữu Hòa.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng cho biết, chính quyền vẫn đang xem xét việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng.
Sau khi địa bàn xuống cấp độ 2.
Ngoài Tây Hồ và Thanh Trì, Hà Nội còn 19 quận huyện thị xã tiếp tục được bán hàng ăn uống tại chỗ gồm Đống Đa, Đông Anh, Hà Đông.
Thường Tín, Bắc Từ Liêm, Đan Phượng, Hoài Đức, Thanh Oai, Ứng Hòa, Quốc Oai, Mê Linh, Sóc Sơn, Chương Mỹ, Thạch Thất, Mỹ Đức.
Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Phú Xuyên.
Hà Nội đang tăng cao từng ngày và đã ở mức độ hai con số.
Nhiều người dân có tâm lý dự trữ thuốc điều trị COVID-19.
Theo các chuyên gia, điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại đến sức khỏe nếu không có sự theo dõi của bác sĩ.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, đặc biệt có 140.000 người Việt Nam ở nước ngoài đăng ký trở về nước ăn Tết.
Sẽ dẫn tới những nguy cơ không nhỏ.
Trong thời gian tới, số ca mắc Covid-19 có thể lên tới 5.000 đến 7.000 ca một ngày.
Có thể chủng Omicron sẽ lan rộng ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3.
Các quận huyện thị xã cũng cần có kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam cho biết.
Tình trạng nhiễm ngoài cộng đồng ở Hà Nội đã rất rõ và nhiều.
Hà Nội là thủ đô của cả nước, nơi giao lưu nhiều mật độ dân số đông, có nhiều sự kiện hội họp dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Lượng người đổ về Hà Nội càng đông, việc đi lại vui chơi hội hè gia tăng là cơ hội để dịch bùng phát.
Đây là mối lo thường trực nếu chúng ta không có giải pháp giảm số ca mắc mới, hệ thống y tế của Hà Nội sẽ quá tải.
Y tế cơ sở không tiếp cận được F và dẫn đến tử vong.
Trong thời điểm hiện tại, ai cũng có thể nhiễm bệnh, vì vậy chúng ta phải luôn đề phòng, không chủ quan, tuân thủ 5K.
Hạn chế đi lại, tụ tập, giao lưu khi không cần thiết. Gặp gỡ mọi người là vui, nhưng tránh tiệc tùng, cởi bỏ khẩu trang.
Có như vậy thì chúng ta mới bảo vệ được sức khỏe cho mình, cho gia đình và cộng đồng.
Ngày Tết chỉ nên bó hẹp.
Trong phạm vi gia đình, đừng để sau vài ngày vui Tết mà sau đó lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà phân tích, không phải bất kỳ bệnh nhân COVID-19 nào cũng cần dùng thuốc.
Đối với bệnh nhân không có triệu chứng chỉ cần cách ly, theo dõi tại nhà, người bệnh có thể không cần uống thuốc.
Điều lúc này mà người dân cần nhất là kết nối chặt chẽ với y tế địa phương để có sự hướng dẫn tốt về mặt chuyên môn.
Thay vì nghe theo lời truyền miệng mà tự mua thuốc về điều trị.
Việc tự mua thuốc về điều trị vừa khiến cho người dân mất tiền oan và nếu dùng sai thuốc thì có thể gây hại.
Bởi trong điều trị nói chung và điều trị Covid-19 nói riêng, mỗi người sẽ được chỉ định từng loại thuốc khác nhau.
Phù hợp với từng cơ địa, từng thời điểm bệnh.
Vì vậy, theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nếu không may mắc F0, người dân cần phải bình tĩnh.
Thực hiện cách ly y tế trong gia đình và liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn cụ thể.
Ở giai đoạn đầu, việc cách ly y tế ngay trong gia đình quan trọng hơn thuốc uống để tránh lây lan cho các thành viên cùng sinh sống trong nhà.
Đặc biệt, cần lưu ý tới các đối tượng có nguy cơ cao là người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đối tượng này cần được chẩn đoán xác định bệnh càng sớm càng tốt và được ưu tiên dùng thuốc để tránh diễn biến nặng gây tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, người dân cần chuẩn bị các thuốc như thuốc hạ sốt.
Chuẩn bị thêm nhiệt kế, máy đo SPO2, máy đo huyết áp nếu có điều kiện.
Tuyệt đối không nên bỏ ra cả chục triệu mua thuốc rất lãng phí và đôi khi mua nhầm thuốc giả còn gây nguy hiểm.
Hiện tại nước ta đang có nhiều thuốc kháng virus SARS-CoV-2 hiệu quả, được phát miễn phí như là Molnupiravir hay là Favipiravir.
Như vậy, những gạch đầu dòng nếu bạn là F0 và lời tư vấn của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà đã giúp quý vị hiểu rõ hơn về Omicron.
Phương pháp điều trị và đó cũng.
Chính là bí quyết giúp cho Hà Nội không thể vỡ trận. Đặc biệt là hãy chuẩn bị cho mình tâm thế bình tĩnh và chủ động các bạn nha.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập căn cứ tình hình dịch bệnh, chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín, đảm bảo an toàn hiệu quả, tập trung vào công tác xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, khi phát hiện các trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính, cần nhanh chóng khẩn trương.
Thực hiện công tác cách ly điều trị, điều tra khoanh vùng, truy vết, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện tư vấn hỗ trợ cơ quan, đơn vị và người dân trên địa bàn các biện pháp phòng chống dịch.
Tránh tình trạng người dân tự điều trị tại nhà, không theo hướng dẫn của y tế hoặc tự di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tăng cường truyền thông, hướng dẫn người dân.
đơn vị trên địa bàn chấp hành các quy định phòng chống dịch, đặc biệt khuyến cáo người dân tự xét nghiệm covid mười chín.
Khi có kết quả dương tính cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Thông qua đó giúp cho y tế địa phương phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ, khoanh vùng và dập dịch, đồng thời hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, thông báo số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế, tổng đài 1022 để người dân có thể liên hệ và được cung cấp thông tin kịp thời.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế quận huyện thị xã căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo các trạm y tế thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Phó giáo sư Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Qua thời gian theo dõi và hỗ trợ F tại Hà Nội, các bác sĩ nhận thấy tâm lý của F đều lo lắng, mất bình tĩnh khi biết mình là.
Phó giáo sư Thanh cho rằng hiện nay dịch đã khác giai đoạn trước.
Mọi người được tiêm từ 1 đến 3 mũi vaccine, do vậy diễn biến lâm sàng của COVID-19 sẽ khác với thời kỳ đầu.
Vì vậy, việc hướng dẫn điều trị cũng thay đổi nên người dân cần cập nhật hướng dẫn của giới chuyên môn.
Hiện tại có ba gói thuốc phân theo nhóm A, B, C, F điều trị tại nhà sẽ được cơ quan y tế phát.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh cho biết người dân cũng có thể tự mua trước gói thuốc A.
Gói thuốc A, đây là gói thuốc điều trị triệu chứng, không cần kê đơn.
Bạn có thể tự chuẩn bị tại nhà khi nhỡ chuyển thành f.
Mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới, chưa kịp đi mua thì đã có sẵn thuốc ở nhà.
Nhóm thứ nhất gồm thuốc giảm đau, hạ sốt, thường dùng paracetamol.
Một số người dị ứng paracetamol có thể dự trù thuốc hạ sốt khác, liều dùng quy định theo liều đã hướng dẫn.
Nhóm thứ hai là các vitamin để nâng cao sức khỏe cho người bệnh, tăng sức đề kháng miễn dịch để chống lại virus.
Các vitamin được sử dụng nhiều nhất là vitamin nhóm B, D, kẽm.
Người bệnh có thể uống vitamin tổng hợp để cung cấp đầy đủ vitamin.
Và các vi lượng khác.
Người chưa nhiễm covid mười chín cũng có thể uống vitamin.
Nếu người đang điều trị bệnh lý khác có thể chống chỉ định vitamin, sẽ tránh vitamin đó.
Nhóm thứ ba, các nước bù điện giải, gói thuốc Orezon.
Nếu có sốt cao, khát nước và tiêu chảy cần bù điện giải.
Còn nếu không triệu chứng trên thì chỉ cần sử dụng nước lọc, nước hoa quả.
Nhóm thứ tư là nước muối sát trùng mũi họng.
Người bệnh nhẹ ở nhà ít triệu chứng có thể bị ho, hát hơi, kích ứng đường hô hấp.
Khi đó người bệnh nên rửa mũi họng.
Ngậm nước muối vào họng, một vài giây sau rửa sạch giúp làm ẩm và làm sạch đường hô hấp.
Người bệnh cũng có thể dùng một số dung dịch rửa mũi họng hàng ngày.
Nhóm thứ năm, một số thuốc khác ví dụ như thuốc ho, thuốc kích thích dạ dày.
Nếu ho kích ứng, người bệnh nên uống siro ho.
Người bị kích ứng dạ dày do lo lắng có thể mua thêm thuốc giảm kích ứng dạ dày tại nhà.
Phó giáo sư Thanh cho biết những thuốc này là thuốc cơ bản.
Không chỉ riêng người mắc covid mười chín mà chỉ người bị cảm cúm thông thường vẫn có thể dùng.
Đây là túi thuốc cho tủ thuốc gia đình, mọi người có thể chuẩn bị sẵn trong nhà.
Gói thuốc B, gói thuốc này phải có sự chỉ định của bác sĩ, bao gồm thuốc kháng viêm, kháng đông.
Thuốc kháng viêm giúp giảm cơn bão cytokine, giảm bớt hình thành cục máu đông làm tình trạng người bệnh trở nặng.
Người bệnh chỉ sử dụng trong một giai đoạn, thời điểm nào đó.
Tuyệt đối không tự sử dụng, chỉ định cho mình hay người thân.
Gói thuốc B chống chỉ định cho người bị viêm loét dạ dày, tá tràng, suy gan, suy thận.
Người đang sử dụng biện pháp điều trị dễ gây chảy máu, phụ nữ có thai, cho con bú.
Gói thuốc này gồm hai loại thuốc, nhóm một là Dexamethasone, là thuốc uống vào buổi sáng sau khi ăn.
Và nó có thể gây phù, giữ nước trên bệnh nhân đái tháo đường, làm tăng đường huyết.
Nhóm thuốc thứ hai là thuốc kháng đông, là thuốc Apixaban 2,5 mg và Rivaroxaban 10 mg, sử dụng buổi sáng.
Thuốc này dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Gói thuốc C, hiện nay thuốc kháng virus có một loại đang thử nghiệm, ví dụ như khi sử dụng thuốc Monopiravir.
Cần có sự giám sát của bác sĩ và sử dụng trong các cơ sở y tế vì thuốc đang trong giai đoạn theo dõi.
Một số người không được sử dụng như cho con bú, viêm gan cấp, viêm tụy cấp, v v.